Đúng cái tiêu chuẩn chất lượng sản phẩm mà như yêu cầu của các công trình xây dựng người ta đang đặt ra. Trên thực tế, ở một số nước phát triển trước đã chứng minh, đầu tư vào những vật liệu xây dựng xanh giúp mang lại hiệu quả tiết kiệm năng lượng sử dụng, vốn đầu tư không quá cao, thân thiện với môi trường, trong khi thời gian thu hồi vốn ngắn.
Tiếp tục chương trình sẽ là những thông tin bất động sản đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa tổ chức khởi công dự án đầu tư xây dựng nhà ở xã hội thuộc khu đô thị mới Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Các sản phẩm trong dự án hướng tới đối tượng người thu nhập thấp với mức giá bán các căn hộ từ khoảng 13 triệu đồng một mét vuông, chưa bao gồm VAT, giá cho thuê khoảng 50.000 đồng một mét vuông một tháng.
Khi hoàn thành, dự án sẽ bổ sung 1.588 căn hộ vào quỹ nhà ở xã hội của Hà Nội, góp phần vào kế hoạch đảm bảo an sinh xã hội của thành phố.
Cũng như thực hiện mục tiêu chiến lược phát triển nhà ở quốc gia năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030 của Chính phủ và kế hoạch phát triển nhà ở thành phố Hà Nội giai đoạn hai nghìn.
Theo công ty Zona Lăng Xeo, đối với nguồn cung mới tính tới quý 3 năm 2018, tổng diện tích đất công nghiệp cho thuê được ghi nhận trên toàn vùng kinh tế trọng điểm phía Bắc là 12.260 ha, tăng gần 8% tổng nguồn cung cho thuê so với quý 1 năm 2017.
Đánh giá về triển vọng thị trường khu công nghiệp Bắc Bộ, Zola Langsel cho biết dự kiến thị trường phía Bắc sẽ chào đón khoảng 19,322 ha đất công nghiệp đến năm 2025.
Chủ yếu từ Hải Phòng, Hải Dương và Vĩnh Phúc.
Đặc biệt, nguồn cầu sẽ tiếp tục tăng, trong đó cả hai loại hình đất công nghiệp và nhà xưởng xây sẵn, nhà kho sẽ vẫn được chào đón do vốn đầu tư FDI tăng mạnh, chủ yếu đến từ Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan.
Như trong phóng sự ở phần trước của chương trình, vật liệu xây dựng mới mới du nhập vào Việt Nam khoảng 7 năm nay và đây là thị trường còn đầy tiềm năng cho các nhà đầu tư.
Tuy nhiên, việc sản xuất và sử dụng vật liệu xây dựng mới tại nước ta hiện nay vẫn còn nhiều thách thức và cần có những giải pháp đồng bộ.
Ghi nhận của phóng viên chương trình. Hiện nay, vật liệu xây dựng là sản phẩm hỗ trợ chủ yếu cho ngành xây dựng. Đầu tư xây dựng chiếm tỷ trọng khoảng 70% đầu tư xã hội, trong đó vật liệu xây dựng chiếm 30 đến 50% tổng đầu tư xây dựng.
Do vậy, phát triển vật liệu xây dựng sẽ góp phần quan trọng cho phát triển kinh tế xã hội. Tuy nhiên, hiện trạng vật liệu xây dựng mới tại Việt Nam đang phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức.
Hiện nay cũng có một số cái khó khăn đối với các.

Sản xuất các cái vật liệu mới này thì đòi hỏi có một cái năng lực tài chính. Tuy nhiên là các cái doanh nghiệp của chúng ta hiện nay thì cái năng lực tài chính nó cũng hạn chế.
Thứ hai là phải có một cái đội ngũ cán bộ, công nhân kỹ thuật có cái trình độ đáp ứng được cái vận hành cũng như sản xuất và sử dụng các cái vật liệu mới đấy.
Thì hiện nay chúng ta vẫn đang còn cái chưa đáp ứng được.
Khó khăn thứ nhất là.
Việt Nam thì như các bạn đã biết được rồi là người dân Việt Nam thì đa số là sử dụng các cái sản phẩm truyền thống.
Cho nên là nhiều khi là cái thay đổi về mặt nhận thức, thay đổi về mặt sản phẩm, thay đổi về cái cách thức sử dụng nó cũng là một vấn đề đối với người dân Việt Nam.
Thứ hai nữa là các cái sản phẩm mới thì bao giờ nó cũng có cái sự cạnh tranh đối với cái sản phẩm cũ. Và nếu.
Như thế thì cái việc cạnh tranh đó trong bước đầu nó cũng gặp khó khăn.
Bên cạnh những kết quả và hiệu quả của vật liệu xây dựng mới đã mang lại cho ngành xây dựng nhiều bước tiến mới, thì vẫn còn một số vấn đề cần sớm được hoàn thiện.
Đặc biệt về việc đánh giá lại chất lượng các công trình đã sử dụng sản phẩm vật liệu xây dựng mới, nghiên cứu để đưa ra các tiêu chí, tiêu chuẩn, quy chuẩn và hoàn thiện bộ công cụ quản lý cho vật liệu mới.
Áp dụng cơ chế chính sách để huy động các nhà đầu tư và người dân tham gia vào sản xuất, sử dụng sản phẩm vật liệu mới.
Hiện nay thì Việt Nam cũng đã ban hành các cái cơ chế chính sách để khuyến khích đầu tư, sản xuất và sử dụng các cái vật liệu mới.
Tuy nhiên là các cái chính sách đấy thì nó cũng còn chưa đầy đủ và chưa đồng bộ.
Đặc biệt nữa là các cái chính sách ban hành ra, nhưng mà cái việc thực hiện các cái chính sách đấy.
Ở một số địa phương.
Ở một số bộ ngành thì cũng chưa tốt, cho nên là cái nhà đầu tư người ta vẫn chưa được hưởng những cái cơ chế chính sách đấy.
Do đó là vẫn hạn chế cái việc đầu tư và đặc biệt là trong cái sử dụng thì các cái cơ chế chính sách để khuyến khích cái người sử dụng đấy nó cũng chưa có nhiều.
Theo số liệu của Vụ Vật liệu Xây dựng, Bộ Xây dựng, 9 tháng đầu năm 2018, tỷ lệ tiêu thụ vật liệu xây không nung đạt trên 30%.
Tuy nhiên vẫn tồn tại một thực trạng là tỷ lệ sử dụng vật liệu.
Xây không nung loại nhẹ vẫn còn thấp so với chỉ tiêu đề ra.
Một tồn tại nữa là do nhiều tỉnh chưa thực sự quan tâm đến vật liệu xây không nung nói riêng và vật liệu xây dựng mới nói chung.
Để đưa vật liệu xây dựng mới tới gần hơn, phổ biến hơn trên thị trường thì Việt Nam rất cần một giải pháp tổng thể.
Giải pháp thứ nhất là từng bước một là tiếp tục hoàn thiện các cái cơ chế chính sách, tạo điều kiện hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp mà đầu tư các cái sản phẩm mới đấy là phát triển.
Giải pháp thứ hai nữa là đối với doanh nghiệp thì cũng phải năng động, phải làm theo tức là hoàn chỉnh công nghệ để mà nâng cao cái chất lượng sản phẩm, tuân thủ theo tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật để làm ra các sản phẩm đạt tiêu chuẩn.
Và đồng thời nữa là cũng phải tăng cường cái quá trình quản trị doanh nghiệp để mà nghiên cứu hợp lý hóa sản xuất để hạ giá thành sản phẩm, để từng bước đưa ra sản phẩm phải cạnh tranh theo cơ chế thị trường.
Theo các chuyên gia, xây dựng và hoàn thiện cơ chế chính sách quản lý vật liệu xây dựng sẽ tạo điều kiện thuận lợi về môi trường cho các doanh nghiệp được tiếp cận, tham gia và ứng dụng các công nghệ tiên tiến, có chính sách hỗ trợ doanh nghiệp vật liệu xây dựng đi tắt đón đầu công nghệ, ứng dụng những tiến bộ, thành tựu công nghệ của nhân loại, trước hết là công nghệ thông tin, công nghệ số, công nghệ điều khiển và tự động hóa để nâng cao năng suất, hiệu quả trong sản xuất vật liệu xây dựng. Thưa quý vị và các bạn, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thị trường Bất động sản ngày hôm nay. Chúng tôi rất mong.